Thưa quý vị, Sở Y tế Đà Nẵng đã công bố kế hoạch tổ chức tiếp nhận, cách ly y tế đối với người nhập cảnh từ các quốc gia, vùng lãnh thổ có dịch COVID-19 vào Việt Nam giai đoạn 2.
Số lượng dự kiến là 453 người.
Công dân Việt Nam trở về nước trên địa bàn Đà Nẵng sẽ được cách ly tại Trung tâm huấn luyện dự bị động viên Đồng Nghệ và tại Trung tâm bồi dưỡng an ninh quốc phòng Trung đoàn BB.
Sở Y tế Đà Nẵng đề nghị Trung tâm Y tế Hòa Vang, Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu cử mỗi đơn vị hai cán bộ thường xuyên theo dõi, phun thuốc khử trùng và hướng dẫn quản lý chất thải tại các khu cách ly tập trung này theo quy định.
Đồng thời mỗi đơn vị cử một tổ y tế gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng để phối hợp với lực lượng quân y Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố theo dõi kiểm tra sức khỏe cho công dân.